Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày
10 tháng 9, chịu ảnh hưởng rìa nam của rãnh áp thấp kết hợp với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên các tỉnh Trung Bộ có nắng nóng diện rộng với nhiệt độ cao nhất khoảng 35 đến 37 độ.
Cảnh báo đợt nắng nóng diện rộng này có khả năng kéo dài 2 đến 3 ngày tới.
Với thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C từ 11 đến 16 giờ, cấp độ rủi ro thiên tai do nắng nóng là cấp 1.
Dự báo các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng nóng, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3. Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Độ ẩm từ 52 đến 96%, nhiệt độ thấp nhất từ 25 đến 28 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ C.